Với mong muốn làm sống lại những ký ức Tết xưa trong không gian của những ngày cuối năm.
Buổi tọa đàm hoài niệm Tết quê Việt vừa được tổ chức mới đây tại Hà Nội.
Đã mang lại những dư vị ngọt ngào về hương vị Tết quê xưa trong lòng công chúng.
Nhắc đến Tết quê xưa, nhiều người vẫn còn đậm đà trong ký ức với những mùi thịt kho.
Mùi nếp bánh chưng, hương lá mùi chiều 30, hương trầm thơm trên ban thờ gia tiên.
Đó là những ký ức không thể phai mờ đối với những người lớn tuổi.
Còn đối với những thế hệ trẻ hiện nay, hương vị Tết quê xưa cũng phai nhạt ít nhiều.
Được dẫn dắt bởi nhà báo Ngô Bá Lục, tại buổi tọa đàm, khán giả Hà Nội được thêm một lần nữa.
Được lắng nghe những khách mời nổi tiếng chia sẻ về những hoài niệm đẹp đẽ của họ.
Về một Tết quê hương trong trẻo và ấm áp của những ngày xưa cũ.
Với tâm huyết giữ lại nét Tết xưa cho thế hệ mai sau.
Hoài niệm Tết quê xưa đã để lại những cảm xúc sâu lắng trong lòng công chúng.